các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Diễn biến hành vi phạm tội của Lý A Mua được thực hiện theo lời khám nghiệm nhận tội như sau.
Khoảng 15 giờ ngày 25 tháng 4, Mua và vợ là Lầu Thị Rùa cãi nhau và có xảy ra xô xát vì bất đồng quan điểm trong gia đình.
Do không kiềm chế được bản thân, Rùa đã dùng một thanh củi để đánh Mua, nhưng Mua cướp được và tấn công liên tiếp vào đầu Lùa Thị Rùa.
Thấy vợ không còn thở, Mua đã bế vợ ra thả vào bể nước cách nhà 50 mét, sau đó đặt dép của Lầu Thị Rùa lên bề mặt để làm giả hiện trường.
Song hành vi của đối tượng đã không qua mắt được lực lượng công an. Vụ việc lại một lần nữa là gióng lên hồi chuông cảnh tỉnh sự mất kiềm chế, nóng giận nhất thời trong mâu thuẫn gia đình để rồi gây ra tội ác.